Một vòng cổ, bốn loại vải màu dệt của dân tộc Khơ Mú, một quả bầu dùng để đựng nước, hai chén rượu đặt lên đĩa, một chai rượu, vôi, lá trầu, xôi, muối, một bát canh và đặc biệt phải có bốn bông lúa để cúng xin mưa sẽ về cho cây lúa tốt tươi, thóc sẽ đầy bồ.
Khi đồ lễ chuẩn bị xong, mọi người dân trong bản đã có mặt đông đủ để tham gia nghi lễ.
Thầy cúng trong bộ trang phục truyền thống màu chàm đen, đầu quấn khăn, thắp một nén hương sáp ong lên mâm lễ, tay chắp lại bốn phương và bắt đầu khấn.
Hôm nay là ngày lành tháng tốt, nhân dân bản Tọ Cuông có mâm lễ xin dâng lên các vị thần thánh, thần sông, thần núi, thần thổ địa về hưởng thụ, về ăn, về uống đồ lễ của bà con dân bản. Khi ăn no, uống đủ.